Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Mở rộng vụ án đưa và nhận hối lộ liên quan đến các đội thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can đối với 13 đối tượng trong và ngoài địa bàn tỉnh có hành vi đưa hối lộ.
Trước đó, cơ quan điều tra xác định Lâm Hữu Trí, thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã sử dụng hai tài khoản ngân hàng để nhận tiền hàng tháng của các cá nhân doanh nghiệp có hoạt động vận tải trên địa bàn tỉnh để bỏ qua các lỗi vi phạm của các phương tiện tham gia giao thông.
Hàng tháng, Trí sẽ rút tiền hoặc chuyển khoản để chia cho các đội thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, phụ trách các địa bàn theo một quy ước chung đã được các đối tượng thống nhất trước.
Ngày 4 tháng 5 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ban hành các quyết định phê chuẩn khởi tố đối với các cán bộ thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh, gồm Lâm Hữu Trí, Trần Văn Dũng, Võ Thanh Liêm và Nguyễn Đức Tú về tội nhận hối lộ, đồng thời phê chuẩn khởi tố đối với Nguyễn Mạnh Cường, Hồ Đình Huy, Nguyễn Văn Sắt, Nguyễn Văn Duy và Nguyễn Thắng về tội đưa hối lộ. Hiện vụ án đang được tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép khoảng 19 kg kim loại nghi là vàng từ Campuchia về Việt Nam, sáng nay ngày 31 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang cho biết đã thi hành 8 lệnh khám xét khẩn cấp, tạm giữ hơn 14 kg vàng cùng nhiều tang vật, đồng thời tiếp nhận đầu thú và tạm giữ 5 đối tượng.
Trước đó tối ngày 25 tháng 7, tại khu vực sông Bình Di, phát hiện Nguyễn Tấn Phong, sinh năm 1978.
Chú thị trấn Long Bình, đang điều khiển xuồng máy vận chuyển hàng hóa từ hướng Campuchia về Việt Nam đã bị lực lượng công an phát hiện áp sát. Tuy nhiên, lợi dụng đêm tối, Phong đã nhảy xuống sông bỏ trốn.
Cùng lúc này, trên đường bộ, một tổ công tác đã khống chế Hồ Văn Sơn và Nguyễn Hoài Tâm cùng chú huyện An Phú về cơ quan công an làm việc.
Sơn và Tâm khai nhận tham gia đường dây vận chuyển trái phép hàng hóa là vàng thỏi và vàng nữ trang qua lại biên giới.
Trên xuồng máy, cơ quan công an phát hiện nhiều thỏi kim loại và nữ trang nghi là vàng có tổng trọng lượng khoảng 19 kg.
Nhận thấy không thể trốn chạy, Nguyễn Tấn Phong đã ra đầu thú ngay sau đó.
Đang trên đường từ vùng biển Campuchia chạy về hướng đảo Phú Quốc, tàu đánh cá mang biển số KG 93262 TS do ông Ngô Thành Tâm, chú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng, cùng 3 thuyền viên đã bị lực lượng chức năng chặn kiểm tra.
Phát hiện trên tàu chở khoảng.
đang trên đường từ vùng biển campuchia chạy về hướng đảo phú quốc tàu đánh cá mang biển số kg chín trăm ba mươi hai sáu mươi hai ts do ông ngô thành tâm chú tp tạch giá tỉnh kiên giang làm thuyền trường cùng ba thuyền viên đã bị lực lượng chức năng chặn kiểm tra
Của số hàng hóa dầu đeo nói trên. Tổ công tác đã.

Vận chuyển. Tổng cục Thống kê vừa cho biết, tháng 7 là tháng cao điểm của mùa du lịch hè nên hoạt động bán lẻ hàng hóa và dịch vụ sôi động, doanh thu tăng, đặc biệt là du lịch. Cụ thể, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tháng 7 năm 2023 ước đạt 512,2 nghìn tỷ đồng, tăng 1,1% so với tháng trước và tăng 7,1% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 7 tháng năm 2023, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng theo giá hiện hành ước đạt 3.529,8 nghìn tỷ đồng, tăng 10,4% so với cùng kỳ năm trước, cùng kỳ năm 2022 tăng 15,7%.
Nếu loại trừ yếu tố giá tăng 9,6% cùng kỳ năm 2022 tăng 11,7%. Theo giá hiện hành, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng 7 tháng năm 2022 23 đạt.
Quy mô cao hơn nhưng tốc độ tăng thấp hơn cùng kỳ năm trước. Trong đó, doanh thu bán lẻ hàng hóa 7 tháng năm 2023 ước đạt 2.777 nghìn tỷ đồng, chiếm 78,7% tổng mức và tăng 9% so với cùng kỳ năm trước. Đơn cử nhóm hàng lương thực.
Thực phẩm tăng 12,9%. Doanh thu dịch vụ lưu trú, ăn uống 7 tháng năm 2023 ước đạt 377,3 nghìn tỷ đồng, chiếm 10,7% tổng mức và tăng 16,3% so với cùng kỳ năm trước. Doanh thu du lịch lữ hành 7 tháng năm 2023 ước đạt 18,6.
Tỷ đồng, tăng 53,6% so với cùng kỳ năm trước. Doanh thu dịch vụ khác 7 tháng năm 2023 ước đạt 356,2 nghìn tỷ đồng, chiếm 10,1% tổng mức và tăng 13,8% so với cùng kỳ năm trước.
Chưa đầy 7 tháng năm.
Nay, kim ngạch xuất khẩu toàn ngành rau quả đã vượt mốc 3,2 tỷ đô la Mỹ.
Đây là mức tăng trưởng kỷ lục ngành rau quả đạt được từ trước đến nay.
Theo dự báo, ngành rau quả sẽ tiếp tục tăng mạnh vì thị trường xuất khẩu đang khởi sắc.
Nếu giữ vững tốc độ như hiện tại thì kim ngạch xuất khẩu rau quả khả năng cao.
Sẽ đạt 5 tỷ đô la Mỹ trong năm nay, sớm hơn 2 năm so với mục tiêu đề ra.
Việc đầu tư nâng cao chất lượng, truy xuất từ vùng nguyên liệu tới nhà máy chế biến.
Nên sản phẩm rau quả nước ta dễ dàng chinh phục được các kênh tiêu thụ hiện đại.
Điển hình, lô chuối tươi tại đây đang được các siêu thị lớn ở châu Á.
Ký hợp đồng xuất khẩu quanh năm.
Còn theo các doanh nghiệp rau quả, nhiều khả năng xuất khẩu toàn ngành sớm vượt mốc 4 tỷ đô la Mỹ.
Bởi nhu cầu tiêu thụ hầu hết các thị trường đang tăng mạnh.
Đặc biệt, rau quả Việt Nam đang được tăng cường chế biến sâu.
Đa dạng sản phẩm nên giá trị xuất khẩu sẽ tiếp tục tăng cao.
Ngân hàng Nhà nước đã ban hành thông tư 08.
Quy định về điều kiện vay nước ngoài không được chính phủ bảo lãnh.
Theo đó, các đối tượng áp dụng quy định về điều kiện vay nước ngoài không được chính phủ bảo lãnh.
Gồm người cư trú là doanh nghiệp, hợp tác xã, liên hợp hợp tác xã, tổ chức tín dụng.
Và chi nhánh ngân hàng nhà nước nước ngoài được thành lập, hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Là bên đi vay nước ngoài, bên đi vay, tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài tại Việt Nam.
Nơi bên đi vay mở tài khoản trả nợ nước ngoài, ngân hàng cung ứng dịch vụ tài khoản.
Bên đi vay vay nước ngoài dưới hình thức phát hành trái phiếu quốc tế.
Ngoài việc đáp ứng điều kiện vay nước ngoài không được chính phủ bảo lãnh.
Phải tuân thủ quy định của pháp luật về trao bán trái phiếu doanh nghiệp ra thị trường quốc tế.
Và các quy định khác của pháp luật có liên quan.
Bên đi vay là doanh nghiệp nhà nước, ngoài việc đáp ứng điều kiện vay.
Phải tuân thủ quy định của pháp luật về quản lý, sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào sản xuất.
Kinh doanh tại doanh nghiệp và các quy định khác của pháp luật có liên quan.
Thông tư này có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 8.
Mới đây, giá bán lẻ nước sinh hoạt 10 mét khối đầu tiên của Hà Nội đã được điều chỉnh.
Tăng từ 5.973 đồng lên 7.500 đồng và năm 2024 lên 8.500 đồng một mét khối một hộ gia đình mỗi tháng.
Theo ghi nhận, tăng giá nước sạch tác động không lớn đến thu nhập của người dân Hà Nội.
Mức tăng giá và lộ trình tăng đều phù hợp.
Với sự phát triển của nền kinh tế.
Rửa rau, nấu cơm, rửa bát. Gia đình nhà chị Thủy cũng như nhiều gia đình nhà khác.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đều phải sử dụng nước cho nhu cầu sinh hoạt hàng ngày trong gia đình.
Tuy giá có tăng ở thời điểm hiện tại, nhưng gia đình chị Thủy không thể không dùng nước.
Hiện nay thì giá nước thì cũng tăng nhưng mà chúng tôi thì vì nhu cầu cuộc sống.
Thì tất nhiên là phải dùng đến nước.
Nhưng mà chúng tôi cũng cảm thấy là.
Cũng dùng được, cho nên là chúng tôi cũng không lăn tăn gì trong.
Với cả giá nước như hiện nay, nhưng mà chúng tôi cũng phải hết sức tiết kiệm.
Tháng 7 thì là giá nước có tăng, thì là tăng thì cũng không nhiều đâu.
Nhưng mà tuy nhiên là với tình hình này thì gia đình tôi vẫn phải sử dụng tiết kiệm nước.
Theo Sở Tài chính Hà Nội, giá bán lẻ nước sinh hoạt 10 mét khối đầu tiên.
Một hộ trên một tháng.
Từ 5.973 đồng một mét khối hiện nay sẽ tăng lên mức 7.500 đồng một mét khối.
Từ tháng 7 năm 2023 và lên 8.500 đồng một mét khối vào năm 2024.
Từ 10 đến 23 mét khối một hộ trên một tháng, tăng từ 7.053 đồng một mét khối.
Lên 8.800 đồng mỗi mét khối từ tháng 7 năm 2023 và lên 9.900 đồng mỗi mét khối vào năm hai nghìn hai mươi.
Theo các chuyên gia, mức tăng giá nước được thực hiện theo lộ trình cơ bản.
Không tác động nhiều đến thu nhập của người dân.
Đối tượng sử dụng nước sạch sinh hoạt.
Tăng cái giá bán của nước sạch thì chúng ta cũng cần chú ý đến cái việc đảm bảo cái nguồn cung ứng.
Phải đáp ứng một cách đầy đủ, thường xuyên cho cái người tiêu dùng.
Và cái điều thứ hai là chất lượng nước sạch nó phải đảm bảo.
Trong cái thời gian vừa qua thì đây là những vấn đề mà người dân thủ đô đang rất quan tâm.
Những năm gần đây, Hà Nội đã chuyển dần từ khai thác nước ngầm sang khai thác nguồn nước mặt.
Để sản xuất nước sạch.
Tuy nhiên, 10 năm qua, giá nước sạch chưa tăng khiến quá trình thu hút nguồn lực xã hội hóa.
Và lĩnh vực này đang gặp nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, việc điều chỉnh tăng giá nước sạch lần này là hợp lý.
Các đơn vị cấp nước có trách nhiệm cung cấp nước sạch sinh hoạt đảm bảo chất lượng.
Theo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia để đảm bảo sức khỏe cho người dân.